hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ra tại nơi gọi là Tịnh Thất Bồng Lai. Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Long An nêu quan điểm luận tội và đề nghị mức án đối với các bị cáo.
Theo kiểm soát viên, các bị cáo ở tỉnh thất Bồng Lai đã bàn bạc, giàn dựng, đăng tải các video lên mạng xã hội.
Nhằm xuyên tạc sai sự thật, nhằm bôi nhọ xúc phạm danh dự công an huyện Đức Hòa và nhiều tổ chức cá nhân.
Do đó, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử bác kháng cáo của các bị cáo.
Giữ nguyên bản án sơ thẩm đối với bị cáo Lê Tùng Vân và các đồng phạm về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân.
Vào sáng ngày hôm nay, mùng 3 tháng 11, hội đồng xét xử tiếp tục nghe bài bào chữa của các luật sư còn lại.
Và ý kiến tranh luận của đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Long An.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ nổ súng tại ấp Bến Tràm, xã Cửa Dương.
Công an tỉnh Kiên Giang đã bắt giữ thêm 6 người. Như vậy là tổng số người bị bắt trong vụ này đã lên đến 44 người.
Lực lượng công an tỉnh Kiên Giang tiếp tục truy bắt những nghi can còn lại.
Đối với 6 người vừa bị bắt, Công an Kiên Giang đã khởi tố, ra lệnh tạm giam về tội giết người và cố ý gây thương tích.
Hiện cơ quan điều tra đã tạm giữ thêm một ô tô của bị can.
Trong vụ án này, cơ quan công an xác định ngoài đối tượng cầm đầu là Võ Văn Lương.
Ban chuyên án đã xác định thêm ba đối tượng cầm đầu các nhóm nhỏ cùng tham gia là.
Bùi Đức Ngọc, 30 tuổi, trú tại Hải Phòng, Nguyễn Quốc Vinh, 40 tuổi, ở huyện Đầm Rơi, tỉnh Cà Mau.
Và Nguyễn Văn Thái tức là Thái Bút, 34 tuổi, chú thành phố Phú Quốc.
Còn tại tỉnh An Giang, liên quan đến vụ cháy nhà dân khiến cho hai mẹ con tử vong.
Tại phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc vào tối ngày 2 tháng 11.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Trần Văn Nam, sinh năm.
Một nghìn chín trăm tám mươi ba, trú tại thành phố Châu Đốc về hành vi giết người.
Vụ cháy xảy ra vào lúc 2 giờ 30 phút sáng ngày 2 tháng 11.
Thời điểm xảy ra cháy trong nhà có ông Lâm Tuyền Dân, sinh năm 1958.
Sinh sống cùng với hai cháu là Thái Cẩm Châu và Thái Bảo Trân là con ruột của Châu.
Ông Dân được lực lượng phòng cháy chữa cháy phá cửa cứu sống kịp thời.
Hai người còn lại đã tử vong.
Nghi vấn đây là một vụ án giết người.
Cơ quan công an đã tổ chức điều tra, truy xét.
Và xác định nghi phạm là Trần Văn Nam.
Nam khai nhận chung sống với chị Châu từ năm 2022 nhưng thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Do vậy chị Châu đã không chung sống với Nam nữa.
Vào ngày hai tháng mười một, sau khi uống hết 1,5 lít rượu.
Nhớ lại việc chị Châu có quan hệ tình cảm với người đàn ông khác.
Đối tượng đã phóng hỏa sát hại hai mẹ con nạn nhân.
Một đường dây mua bán trẻ em với quy mô lớn liên quan đến các đối tượng.
Ở nhiều tỉnh thành trong.
Nước vừa bị công an tỉnh Bình Dương triệt phá.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với 8 bị can về hành vi mua bán người dưới 16 tuổi.
Và làm giả sử dụng tài liệu con dấu của cơ quan tổ chức.
Qua lời khai của những đối tượng bị bắt đã có 31 vụ mua bán trẻ sơ sinh thực hiện chót lọt.
Tuy nhiên, do vụ án phức tạp liên quan đến nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Những người mua và người bán đều giấu thông tin.
Nên đến nay cơ quan công an mới xác định được 7 vụ, trong đó có 7 bé sơ sinh bị bán.
Trong 7 bé sơ sinh mà cơ quan công an xác định được, 6 bé đang được các gia đình nuôi dưỡng.
Bé được gửi tạm thời vào cơ sở bảo trợ xã hội.
Những người môi giới mua mỗi bé với giá từ 20 đến 30 triệu đồng.
Rồi bán lại với giá từ 40 đến 50 triệu đồng.
Đồng thời nhận làm giấy chứng sinh và các giấy tờ khác để hợp thức hóa hành vi mua bán.
Thưa quý vị, như chúng tôi đã đưa tin, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Phú Thọ.
Vừa khởi tố vụ án, khởi tố 5 bị can trong đường dây mua bán trái phép hóa đơn điện tử.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức với doanh số hóa đơn điện tử.
Đã bán đặc biệt lớn trên 25.000 tỷ đồng.
Và trong chuyên án này, cơ quan công an đã làm rõ phương thức thủ đoạn hoạt động.
Của các đối tượng trong đường dây này như thế nào?
Và đối tượng phạm tội đã hợp thức hóa hàng nghìn bộ hồ sơ, giấy tờ ra sao?
Để che giấu hành vi phạm tội mua bán hóa đơn.
Mời quý vị cùng tìm hiểu trong phóng sự ngay sau đây.
Cơ quan công an xác định hai đối tượng cầm đầu đường dây này là Nguyễn Minh Tú.
Sinh năm 1992 và Võ Tấn Lộc sinh năm 1997 cùng ở phường Tam Phú.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Hai đối tượng đã mua 228 công ty có người đại diện theo pháp luật.
Đều sử dụng giấy tờ giả, địa chỉ ở nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Sau đó thiết lập mạng lưới các đối tượng trung gian khoảng trên 400 người có phân công.
Phân cấp nhiệm vụ để khai thác trang thông tin điện tử các doanh nghiệp Việt Nam.
Tìm kiếm để bán hóa đơn giá trị gia tăng điện tử cho rất nhiều đơn vị.
Doanh nghiệp trong cả nước với doanh số đặc biệt lớn, khoảng trên 25.000 tỷ đồng.
Bước đầu xác định thiệt hại về thuế trên 2,5 nghìn tỷ đồng.
Các đối tượng thu lợi bất chính khoảng trên 1,2 nghìn tỷ đồng.
Quy định của nhà nước là cho phép đăng ký thành lập doanh nghiệp được thực hiện bằng hình thức trực tuyến.
Thế do đó mà các đối tượng khi sử dụng giấy tờ giả.
Thì dễ dàng thành lập được các doanh nghiệp ma.
Và khi sử dụng giấy tờ giả thì việc truy nguyên và việc đấu tranh của các cơ quan chức năng.
Để làm rõ hành vi phạm tội là gặp rất nhiều khó khăn.
Giai đoạn tiếp theo chúng tôi tiếp tục điều tra mở rộng và xử lý nghiêm các đối tượng.
Có liên quan trong cái đường dây mua bán trái phép hóa đơn này.
Và cũng sẽ xử lý nghiêm các đối tượng sử dụng cái hóa đơn.
Để hợp thức thủ tục thanh toán qua ngân hàng cho các hóa đơn đã bán.
Tú và Lộc.
Thành lập nhiều công ty tài chính cũng với hình thức mua qua mạng Zalo.
Tuy nhiên, người đại diện theo pháp luật của các công ty này đều sử dụng giấy tờ giả.
Đối với các hóa đơn đã bán có mặt hàng cần phải có hồ sơ chứng minh nguồn gốc xuất xứ như.
Cát, sỏi, gỗ, xăng dầu, thực phẩm.
Nguyễn Minh Tú đã mua 32 con dấu giả của các cơ quan có thẩm quyền.
Để thiết lập các bộ hồ sơ chứng minh nguồn gốc xuất xứ hàng hóa.
Ghi trên các hóa đơn khống và chuyển cho doanh nghiệp mua hóa đơn.
Trước đây chúng tôi cũng đã tiến hành điều tra rất nhiều các cái vụ bán mua bán hóa đơn.
Và có những vụ án quy mô cũng rất lớn.
Về cái kiến nghị thì trước đây chúng tôi cũng đã có cái kiến nghị đối với Bộ Tài chính.
Tổng cục Thuế và Bộ Kế hoạch Đầu tư.
Đặc biệt là một số nội dung liên quan đến cái việc mở tài khoản.
Đăng ký thành lập doanh nghiệp.
Liên quan đến các sơ hở để liên quan đến việc đăng ký thành lập doanh nghiệp.
Từ những cái thành lập doanh nghiệp.
Đứng ra thành lập là chủ doanh nghiệp.
Nhưng mà lại không đúng cái thông tin.
Cho nên cái việc này là một cái việc liên quan rất khó khăn cho cái công tác điều tra.
Và cũng như cái công tác quản lý.
Đấy là một trong những cái mà chúng tôi khuyến nghị.
Sau khi kết thúc cái điều tra các cái vụ án như vừa rồi.
Và anh em cũng đã báo cáo.
Thì cũng sẽ có kiến nghị với các cơ quan quản lý.
Để có khắc phục các sơ hở trong quá trình sau này.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ.
Đã thu giữ 228 con dấu.
Của các doanh nghiệp bán hóa đơn.
Và 32 con dấu giả của các cơ quan chức năng.
Phong tỏa hai tài khoản.
Với số tiền trên 27 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục xác minh.
Điều tra mở rộng vụ án.
Trong đó sẽ tiến hành điều tra.
và xử lý nghiêm các doanh nghiệp.
Tổ chức có hành vi sử dụng hóa đơn điện tử giả.
Gây thất thoát lớn cho ngân sách nhà nước.